19 giờ tối nay theo giờ Việt Nam, hội nghị trực tuyến các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 27.
Đã chính thức khai mạc dưới sự chủ trì của Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị và có bài phát biểu quan trọng.
Tham dự hội nghị có các nhà lãnh đạo và đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế, lãnh đạo Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương, Diễn đàn Quần đảo Thái Bình Dương và Ban Thư ký ASEAN.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử APEC, hội nghị cấp cao được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
Trong vai trò chủ nhà, Malaysia chọn chủ đề của năm APEC 2020 là tận dụng tiềm năng con người.
Vì một tương lai tự cường và thịnh vượng chung.
Tập trung vào ba ưu tiên: xây dựng tầm nhìn APEC sau năm hai nghìn hai mươi.
Cải thiện thương mại và đầu tư, bao trùm kinh tế số và bền vững sáng tạo.
Một nội dung hết sức quan trọng tại hội nghị cấp cao lần này là thảo luận và thông qua tầm nhìn APEC sau năm 2020.
Nhằm triển khai sáng kiến về xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020 do Việt Nam khởi xướng.
Và được thông qua tại hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Lãnh đạo của 21 nền kinh tế thành viên APEC đang tiếp tục thảo luận sâu sắc.
Để tìm ra những giải pháp hữu hiệu nhất ứng phó với các khủng hoảng hiện nay.
Đồng thời đưa ra những định hướng hợp tác để tiếp tục duy trì vai trò của châu Á Thái Bình Dương.
Là khu vực đi đầu về phát triển và liên kết kinh tế.
Là động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và đổi mới sáng tạo toàn cầu trong những thập kỷ tới.
Hội nghị lần này dự kiến thông qua hai văn kiện là tuyên bố hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế châu Á Thái Bình Dương.
Lần thứ 27 và tuyên bố về tầm nhìn APEC sau năm 2020.